Thưa quý vị, tối nay 12 tháng 5 sẽ chính thức diễn ra lễ khai mạc Đại hội Thể thao Đông Nam Á SEA Games 31.
Đây là thực sự là niềm vui lớn của người hâm mộ thể thao sau 19 năm kể từ lần đầu tiên tổ chức tại Việt Nam năm 2000.
Tuy nhiên, đây cũng là thời điểm phức tạp mà các đối tượng phe vé lợi dụng để trục lợi.
Và sáng ngày hôm nay, tại khu vực vòng ngoài sân vận động Mỹ Đình.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Nam Từ Liêm thành phố Hà Nội đã tạm giữ 10 đối tượng.
Có hành vi mua đi bán lại vé mời dự khai mạc SEA Games 31.
Đối tượng Lê Hữu Thành, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Đây là một trong 10 đối tượng bị tạm giữ sáng nay khi đang có hành vi thu mua số lượng lớn vé tham dự khai mạc SEA Games 31.
Đồng thời cũng là đối tượng mua được nhiều vé nhất với 21 vé khai mạc SEA Games và 34 vé xem bán kết bóng đá.
Số vé này em mua sáng hôm nay ạ, tổng cộng em mua được khoảng mấy chục vé.
Ví dụ khán đài A thì em mua khoảng độ triệu hơn 1 triệu một cặp. Khán đài CD thì em mua khoảng 5.
Thì em sẽ bán vé, bán giá là cao hơn khoảng 200.000, lãi khoảng 200.000 em bán.
10 người này đến từ nhiều nơi như thành phố Hải Phòng, tỉnh Lạng Sơn, tỉnh Vĩnh Phúc.
Theo lời khai tại cơ quan công an, tất cả các đối tượng đều đến từ sớm, tập trung tại các cung đường.
Bao quanh sân vận động Mỹ Đình để mua và bán vé khai mạc tham dự SEA Games.
Dù các vé này chỉ dành cho khách mời với giá từ 300.000 đồng.
Nhóm chị có 4 người đi từ Hải Phòng, đi từ 6 giờ sáng.
Hôm nay bọn chị đến Mỹ Đình thì bọn chị đi buôn vé.
Mua xong rồi 300 một đôi thì bán 350.
Vé gì chị cũng bán, từ bé lên đến to.
Biết là buôn bán vé mời là sai, thôi cứ mua vụng mua trộm để bán vậy.
Em biết là cái ý thức này của em là em sai.
Chỉ vì cái cuộc sống mưu sinh nuôi sống bản thân gia đình với các con thôi. Em ra đường.
Em bán em lãi được 50, 100.000 thì về chỉ để nuôi con cái trong gia đình thôi.
Theo cơ quan công an cho biết, các đối tượng này có hành vi mua bán vé sự kiện rất chuyên nghiệp.
Thường hoạt động khi có bất kỳ sự kiện nào diễn ra.
Đặc biệt sự kiện thu hút người dân đến xem như các giải bóng đá.
Đại hội thể thao Đông Nam Á, chương trình nghệ thuật.
Trong vụ việc này, cơ quan công an đã kịp thời phát hiện.
Thu giữ gần 40 vé xem khai mạc SEA Games và 34 vé xem trận bán kết bóng đá của đại hội. Đối với các cái trường hợp mà phe vé như thế này.
trong vụ việc này cơ quan công an đã kịp thời phát hiện